Thuộc địa phận xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đến thời điểm này đã thu giữ.
Hơn 1,1 tỷ đồng và một số vật chứng quan trọng của hai đối tượng là Nguyễn Vũ Hoàng Nam.
Và Trần Tuấn Anh dùng để gây án.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận sau khi đốt tang vật gồm một khẩu súng.
Một cây búa, một con dao, một cây kìm cùng khẩu trang bịt mặt và găng tay.
Nguyễn Vũ Hoàng Nam đã đến Bệnh viện Đa khoa Long Khánh gửi xe máy.
Sau đó mang ba lô tiền xuống tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lẩn trốn.
Tại đây Nam lấy 500 triệu đồng gửi cho một người bạn ở huyện Long Điền nhờ giữ dùm.
Số tiền này đã được cơ quan chức năng thu giữ.
Riêng đối tượng Trần Tuấn Anh do bị thương ở cổ chân không đi được nên lẩn trốn.
Tại một bụi rậm ở khu vực xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày thì lết bộ ra quốc lộ 1A, thuê taxi lên gần khu vực ga Sài Gòn gặp Nam.
Để bàn kế hoạch lên tàu lẩn trốn ra các tỉnh phía Bắc.
Khi vừa gặp, Nam đưa cho Trần Tuấn Anh 50 triệu đồng và hứa khi tình hình yên ổn sẽ tiếp tục đưa thêm.
Tuy nhiên, khi hai đối tượng chưa kịp tẩu thoát thì bị các trinh sát của công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.